Phần nào, ông Quyền nói. Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Mạnh Quyền nêu, Thường trực Thành ủy và Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội đã họp bàn rất cụ thể để chỉ đạo rõ việc trong giai đoạn hiện nay.
Và sau ngày 21 tháng 9, thành phố cần có biện pháp, giải pháp gì để tiếp tục khống chế dịch bệnh tốt, nới lỏng từng bước?
Thực tế, biểu đồ dịch bệnh của thủ đô những ngày qua đang có số ca nhiễm mới giảm mạnh, thành phố đang tiến tới khống chế hiệu quả dịch Covid-19.
Hà Nội đã giãn cách lần thứ tư, doanh nghiệp với người dân đã mệt mỏi và mong muốn dịch bệnh sớm được kiểm soát để phục hồi sản xuất, kinh doanh.
Thành phố cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn như thu ngân sách.
Từ đó, lãnh đạo thành phố đã có chủ trương sẽ kiện toàn tại Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19, các tiểu ban để giảm đầu mối.
Đặc biệt sẽ có tiểu ban mới về việc phục hồi sản xuất, kinh doanh và tiểu ban này sẽ nhanh chóng có kế hoạch cụ thể nhất, ông Quyền thông tin.
Dừng việc, phân ba vùng chống dịch.
Phong tỏa hẹp nhất có thể, ông Quyền thông tin.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo nới lỏng ở 19 địa bàn trong trạng thái bình thường mới.
Tiếp thu các phản ánh từ cơ sở, thành phố sẽ có hướng dẫn chi tiết hơn để thực hiện việc này.
Thường trực Thành ủy có chỉ đạo điều chỉnh các biện pháp theo hướng sẽ không triển khai ba vùng như hiện nay.
Việc phong tỏa bám sát chỉ đạo của Thủ tướng, hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thành phố sẽ không phong tỏa quy mô lớn, chỉ thực hiện quy mô hẹp nhất ở các điểm phong tỏa để kiểm soát tốt dịch bệnh.
Nhưng vẫn tạo điều kiện tối đa đảm bảo hoạt động phục hồi kinh doanh, đời sống nhân dân, ông Quyền nêu.
Ông Quyền cũng cho biết, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội đã giao Ban Cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân thành phố rà soát, có phương án cụ thể, báo cáo vào thứ Hai tuần tới để có phương pháp.
Giải pháp cụ thể để triển khai hiệu quả nhất sau ngày 21 tháng 9.
Theo nguyên tắc phòng chống dịch đặt lên hàng đầu, từ đó.
Tạo điều kiện phục hồi sản xuất và kinh doanh. 852.480 liều vaccine AstraZeneca ngừa COVID-19 đã về đến Hà Nội để hỗ trợ Việt Nam trong nỗ lực chống dịch COVID-19.
Hoạt động hỗ trợ này được thực hiện qua cơ chế phân bổ vaccine quốc tế COVAX.
Với sự phối hợp chặt chẽ của UNICEF và WHO Việt Nam cũng như chính phủ Việt Nam, Đại sứ quán Đức tại Hà Nội cho biết.
Tôi rất vui mừng về lô vaccine của Đức được chuyển qua đến cơ chế COVAX.
Nước Đức luôn sát cánh cùng Việt Nam trong cuộc chiến chống lại đại dịch Covid-19.
Chúng ta chỉ có thể chiến thắng đại dịch khi nó được khống chế ở khắp mọi nơi.
Chính vì vậy, Đức và Liên minh châu Âu ủng hộ chiến dịch tiếp cận công bằng và minh bạch vaccine ngừa COVID-19 trên toàn cầu qua cơ chế COVAX.
Trước tình hình dịch bệnh đầy thách thức như hiện nay tại Việt Nam.
Chúng tôi tiếp tục ủng hộ kế hoạch của chính phủ trong việc ưu tiên tiêm chủng cho các nhân viên y tế và nhân viên tuyến đầu chống dịch.
Cũng như người cao tuổi, người có bệnh nền và người có nguy cơ mắc bệnh nặng hoặc tử vong cao nhất.
Tiến sĩ Ki Đông Bắc, quyền điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc và đại diện WHO tại Việt Nam phát biểu.
Với lô vaccine do chính phủ Đức ủng hộ này, Việt Nam đã nhận tổng số 12.578.110 liều vaccine COVID-19 qua COVAX.
Cơ chế COVAX do WHO.
Liên minh đổi mới sáng tạo sẵn sàng cho dịch bệnh và Liên minh vaccine đồng khởi xướng và UNICEF là đối tác thực hiện chính.
Thành phố Vũng Tàu chỉ ghi nhận 24 ca mắc mới trong các khu phong tỏa trong 24 giờ vừa qua.
Toàn thành phố không có ca mắc mới ngoài cộng đồng.
Theo đánh giá, tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có xu hướng giảm.
Nhất là trong khu vực phong tỏa, còn tại các vùng đỏ không có ca mắc ngoài cộng đồng.
Bà Rịa Vũng Tàu yêu cầu các huyện vùng xanh là Xuyên Mộc, Châu Đức, Đất Đỏ và Côn Đảo.
Đang áp dụng giãn cách theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ khi mở lại hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Phải đảm bảo quản lý chặt chẽ các chốt, kiểm soát nghiêm ngặt đầu vào, sẵn sàng mọi tình huống phát sinh.
Khi một số lĩnh vực sản xuất, kinh doanh được phép hoạt động trở lại.
Bên cạnh đó, tỉnh này yêu cầu các địa phương cần chủ động phương án kế hoạch khôi phục.
và thúc đẩy sản xuất tại địa phương để tổ chức triển khai thực hiện hiệu quả.
Đồng thời, không được chủ quan lơ là, buông lỏng trong công tác phòng chống dịch.
Tiếp tục tổ chức kiểm tra, kiểm soát, quản lý chặt chẽ các cửa ngõ ra vào địa bàn.
và các khu vực giáp ranh với các địa phương lân cận để bảo vệ vùng xanh.
Quá trình điều hành khôi phục hoạt động kinh tế xã hội, nếu địa phương nào vì chủ quan để dịch bệnh bùng phát.
Thì người đứng đầu địa phương đó phải chịu trách nhiệm.
Như vậy, tính từ ngày 28 tháng 6 tới nay, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ghi nhận 3.678 ca mắc COVID-19.
Và có hơn 86% bệnh nhân đã được khỏi bệnh.
Sóc Trăng là tỉnh đầu tiên ở miền Tây chính thức áp dụng trạng thái bình thường mới từ 0 giờ ngày 16 tháng 9.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Sóc Trăng chỉ đạo áp dụng những giải pháp quan trọng khi triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong trạng thái bình thường mới, nhằm tạo điều kiện để phục hồi các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tổ chức học tập cho học sinh sinh viên.
Các biện pháp phòng chống dịch vẫn được duy trì, đặc biệt phải thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Yêu cầu người dân hạn chế ra đường, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi tiếp xúc.
Các chợ truyền thống được hoạt động nhưng phải đảm bảo phân luồng lối vào, lối ra.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống ven các tuyến đường thuộc luồng xanh quốc gia không được bán phục vụ tại chỗ.
Chỉ được bán mang đi.
Tiếp tục duy trì các chốt kiểm soát dịch.
Tỉnh, cấp huyện, cấp xã để kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào địa bàn.
Tất cả người địa phương khác vào Sóc Trăng đều phải thực hiện cách ly tập trung theo quy định của tỉnh.
Chủ tịch ubnd tỉnh Sóc Trăng chỉ đạo các hoạt động tạm dừng hoạt động.
Nghi lễ tôn giáo, hoạt động văn hóa, thể thao trong nhà, ngoài trời, các sự kiện lớn chưa cần thiết.
Hoạt động vận chuyển hành khách công cộng liên tỉnh, nội tỉnh, trừ xe đưa rước công nhân, học sinh được hoạt động.
Các hoạt động dịch vụ vui chơi, giải trí như dạp chiếu phim, vũ trường, quán bar, chợ đêm.
Các điểm kinh doanh trò chơi điện tử, dịch vụ internet, dịch vụ karaoke, cơ sở massage, câu lạc bộ khiêu vũ.
Bộ Y tế yêu cầu không tiêm cho lứa tuổi ngoài hướng dẫn sau thông tin một số cơ sở tiêm chủng tiêm vaccine COVID-19.
Cho trẻ em dưới 18 tuổi và kết hợp hai loại vaccine không theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong công văn hỏa tốc ngày 16 tháng 9 gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Bộ Y tế cho biết, gần đây nhận được thông tin phản ánh một số cơ sở tiêm chủng, tiêm vaccine covid mười chín.
Cho trẻ em dưới mười tám tuổi và kết hợp hai loại vaccine không theo hướng dẫn của bộ.
Tình trạng này có thể ảnh hưởng tính thống nhất trong việc chỉ đạo, điều hành và thực hiện chiến lược tiêm chủng của Việt Nam.
Bộ Y tế đề nghị các cơ sở tiêm chủng tổ chức tiêm cho tất cả trường hợp từ 18 tuổi trở lên theo quy định hiện hành.
Không tiêm cho lứa tuổi ngoài hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong trường hợp điều chỉnh về lứa tuổi tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Bộ sẽ có hướng dẫn sau, công văn nêu rõ.
Ngày 6 tháng 9, Bộ Y tế quyết định chưa tiêm vaccine cho học sinh.
Lý do là số lượng vaccine covid mười chín cung ứng cho Việt Nam còn rất hạn chế.
Ưu tiên tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên, khi có thêm sẽ tiêm cho học sinh.
Bộ Y tế cũng yêu cầu cơ sở tiêm chủng sử dụng kết hợp hai liều vaccine phòng covid mười chín theo đúng hướng dẫn.
Nếu có cách kết hợp vaccine khác, Bộ Y tế sẽ hướng dẫn sau.
Hiện, trong trường hợp bất khả.
Kháng khi.
Nguồn cung vaccine covid mười chín mũi một đã tiêm không đủ để tiêm mũi hai.
Bộ Y tế cho phép sử dụng vaccine khác để tiêm mũi hai.
Cụ thể, tiêm mũi 1 là vaccine AstraZeneca thì có thể tiêm mũi 2 bằng vaccine Pfizer hoặc vaccine Moderna.
Tiêm mũi một bằng vaccine Moderna thì có thể tiêm mũi hai bằng vaccine Pfizer và ngược lại.
Các địa phương được yêu cầu đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng.
Thực hiện nghiêm túc các quy định trong tiêm chủng, nếu vi phạm sẽ bị tạm dừng hoặc đình chỉ xử lý.
Theo dữ liệu của cổng thông tin.
Tiêm chủng quốc gia đến trưa 16 tháng 9.
Việt Nam đã thực hiện được 32 375 467 mũi vaccine covid mười chín.
Đến nay, Việt Nam tiếp nhận hơn 38 triệu liều vaccine các loại khác nhau.
Trong đó nhiều nhất là vaccine AstraZeneca.
Có kết quả xác minh vụ 57 trẻ dưới 18 tuổi tiêm vaccine phòng COVID-19 tại quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Quận đã tiến hành kiểm điểm và xử lý kỷ luật đối với những người có liên quan.
Theo kết quả xác minh.
Có 57 em dưới 18 tuổi trên địa bàn quận Thốt Nốt được tiêm vaccine phòng covid 19.
Hiện tại qua theo dõi sức khỏe của 57 em này đều bình thường.
Trước đó, trên mạng xã hội xuất hiện phiếu tiêm vaccine của bé gái PKT, 13 tuổi.
ngụ phường Tân Lộc, quận Thốt Nốt, làm nhiều người bất ngờ.
Hiện nay, Việt Nam chỉ có chủ trương tiêm vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên.
Sau vụ việc trên, đã xuất hiện thông tin có đến 57 trẻ em dưới 18 tuổi được tiêm vaccine covid mười.
Nên quận Thốt Nốt cho tiến hành kiểm tra và đến nay đã có kết quả.
Ông Nguyễn Kim Hải, giám đốc trung tâm y tế quận đã bị đình chỉ công tác.
Hiện điều hành trung tâm y tế này là do một phó giám đốc.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã có văn bản về chấn chỉnh công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó giao cho công an thành phố chỉ đạo lực lượng từ thành phố đến cơ sở, quan tâm.
Nắm tình hình triển khai tiêm vaccine ở địa phương, kịp thời phát hiện, điều tra và xử lý nghiêm các hành vi tiêu cực.
Bản tin toàn cảnh Covid chiều 17 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh.
Của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất nhé các bạn.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.